các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tố và ra quyết định truy nã toàn quốc hai bị can là Trần Lê Vinh Quang và Phạm Văn Thành. Cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can, truy nã toàn quốc hai đối tượng, đồng thời kêu gọi đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật. Trong vụ án này đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tĩnh đã khởi tố 7 bị can để điều tra.